Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã đến thăm, chúc Tết các cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng Bộ Quốc phòng, Cục An ninh mạng Bộ Công an và các văn sĩ trí thức nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 sắp đến.
Đến thăm chúc Tết các cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng, Bộ Quốc phòng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương ghi nhận những nỗ lực, thành tích của Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng.
Đến thăm chúc Tết các cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng, Bộ Công an, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương ghi nhận, đánh giá cao những thành tích, chiến công của lực lượng an ninh mạng đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn lực lượng tiếp tục tăng cường công tác đảm bảo an ninh và an toàn thông tin mạng trong tình hình mới, chú trọng nâng cao trình độ mọi mặt để đội ngũ cán bộ, chiến sĩ an ninh mạng hoàn thành tốt yêu cầu, nhiệm vụ được giao, tích cực góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đến thăm chúc Tết nhà văn Đỗ Chu, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng chúc nhà văn có sức khỏe tốt, tiếp tục công việc sáng tác, cho ra đời nhiều tác phẩm có ý nghĩa giá trị.
Đồng thời mong muốn các thế hệ nhà văn, nhà thơ đồng hành cùng ngành tuyên giáo, phục vụ có hiệu quả sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.